Song để thực hiện mục tiêu này, cần có rất nhiều sự thay đổi căn bản từ chương trình học, sách giáo khoa, học phí, lương giáo viên.
Một chương trình nhiều sách giáo khoa được đề xuất trong dự thảo luật giáo dục sửa đổi lần này.
Đang được coi là cách thức dân chủ hóa nền giáo dục và tạo ra môi trường thuận lợi cho các trường.
Giúp giáo viên chủ động nội dung dạy học phù hợp tình hình thực tiễn.
Điều 29 dự luật giáo dục sửa đổi đã bổ sung quy định một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Theo đó, chương trình giáo dục phổ thông là thống nhất trong cả nước.
Trên cơ sở đó khuyến khích các tổ chức cá nhân biên soạn sách giáo khoa.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo là người chịu trách nhiệm về chất lượng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa.
Theo quan điểm của nhiều chuyên gia, bản chất của cơ chế này là tạo ra hành lang pháp lý cho việc các tác giả.
Nhà xuất bản có quyền biên soạn, đăng ký thẩm định sách của mình trở thành sách giáo khoa.
Và các trường, giáo viên có quyền lựa chọn sách.
Song nhiều chuyên gia băn khoăn về việc liệu có thể viết một quyển, vài quyển hay phải viết cả bộ.
Tài chính ra sao, thẩm định như thế nào?
Cái số lượng sách và cách thức viết sách đã rất phức tạp và không ai trả lời được. Tiền đâu? Ai cung cấp tiền cho chúng tôi? Thế thì tất nhiên chúng tôi cũng không thể trả lời được là cái tiền ấy lấy đâu ra, cái phải bỏ ra chứ. Anh muốn sách giáo khoa anh phải bỏ ra chứ, và sau đó anh thanh toán.

Đề nghị nếu chúng tôi viết sách giáo khoa mà đưa ra thẩm định bộ không duyệt thì chúng tôi làm nào?
Và do đó đặt ra vấn đề thứ hai là liệu họ viết sách giáo khoa thì vấn đề kinh phí, vấn đề tài trợ đặt ra là.
Sao? Sách giáo khoa có thực nghiệm không?
Đây ta viết có một bộ thôi.
Thì ta thẩm tới thực nghiệm được.
Bây giờ từng nhóm một viết bộ sách giáo khoa này có thực nghiệm không?
Và cuối cùng có nhất thiết phải thẩm định hay không?
Và càng nhiều bộ sách giáo khoa thì thẩm định càng phức tạp.
Về vấn đề này, theo ý kiến của địa phương nên có nhiều bộ sách nhưng phải trên nền chương trình cơ bản mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông qua.
Vì chương trình học là căn cốt để các trường lựa chọn sách phù hợp.
Thống nhất rằng là Bộ Giáo dục chủ trì biên soạn một bộ sách giáo khoa.
Và khuyến khích các tổ chức cá nhân biên soạn một số bộ sách giáo khoa.
Và sau đó thì là và cái tổ chức cá nhân đó biên soạn bộ sách giáo khoa.
Phải trên cơ sở là chương trình được ban hành, sẽ có một hội đồng thẩm định.
Các cái bộ sách đó được đưa vào hệ thống giáo dục ở các cấp học.
Và các cơ sở giáo dục, các trường học và các địa phương có thể lựa chọn một trong những bộ sách của cả Bộ Giáo dục.
Của cả các tổ chức cá nhân để mà tổ chức thực hiện giảng dạy.
Vấn đề một chương trình có nhiều bộ sách đã được đưa ra trong nhiều năm trở lại đây.
Việc có nhiều bộ sách để các trường lựa chọn sẽ giúp tạo ra sự cạnh tranh.
Qua đó nâng cao chất lượng sách, giúp trẻ được tiếp cận chi thức dưới nhiều góc nhìn khác nhau.
Tuy nhiên, nếu không có quy định rõ ràng thì sẽ khó trong việc triển khai chính sách này trên thực tế.
Bên cạnh việc quy định biên soạn một bộ hay nhiều bộ sách giáo khoa trên một chương trình được Bộ Giáo dục và Đào tạo thông qua.
Vấn đề lương giáo viên, học phí.
Cũng đang nhận được nhiều sự quan tâm khi Bộ lấy ý kiến sửa luật giáo dục.
Mục đích của mọi sự thay đổi đều nhằm bảo đảm tính công bằng trong việc hưởng quyền lợi học tập theo đúng hiến pháp.
Vấn đề đặt ra hiện nay đó là triển khai sao cho công bằng trong hệ thống giáo dục mới quan trọng.
Căn cứ thực tiễn phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hiện nay.
Cũng như yêu cầu phát triển nền giáo dục theo hướng hiện đại và hội nhập quốc tế.
Cần đẩy mạnh phổ cập giáo dục trung học cơ sở và phân luồng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đề xuất mở rộng đối tượng không phải đóng học phí đến học sinh.
Cấp trung học cơ sở trường công lập, tăng lương giáo viên lên mức cao nhất trong hệ thống thang bảng lương.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, đây là một đề xuất rất tiến bộ, song cần tính toán kỹ.
Không chỉ là bậc lương cao nhất trong cái khu vực hành chính sự nghiệp.
Mà thêm tức là phải có thang bảng lương mang tính chất đặc thù, phù hợp với đặc thù của nghề giáo.
Cái việc miễn phí cho học sinh trung học cơ sở là một bước tiến rất lớn trong chính sách phát triển.
Giáo dục có tính chất cách mạng và nó cũng đúng với cái định hướng của hiến pháp chúng ta quy định về phổ cập giáo dục.
Thế cái hai là phổ cập giáo dục là bắt buộc, mà đã bắt buộc thì thường nó phải gắn với miễn phí.
Nhưng mà như tôi nói, tức là này, với điều kiện là đảm bảo được khả năng đầu tư và đảm bảo chất lượng thì hẵng làm.
Còn nếu chưa thì tính toán và chuẩn bị.
Cũng theo quy định trong dự thảo, cơ sở giáo dục ngoài công lập, cơ sở giáo dục chất lượng cao.
Được quyền chủ động xây dựng mức thu học phí, đảm bảo bù đắp chi phí và có tích lũy hợp lý.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng cần xem xét tính công bằng để bảo đảm quyền lợi cho học sinh.
Tại các trường tư thục cung cấp dịch vụ công.
Tôi đồng ý đề xuất của Bộ Giáo dục Đào tạo ấy, là học sinh trung học cơ sở không phải đóng học phí.
Tuy nhiên là đề nghị xem xét thêm rằng là có một cái bộ phận.
Sinh thuộc các cái trường tư thục, các trường ngoài công lập hay dân lập ấy, hay gọi chung là các cái trường ngoài công lập.
Thì chúng tôi cũng đề nghị rằng là phải được quan tâm đến cái bộ phận học sinh này.
Để cho các em được hưởng một cái chính sách ưu tiên nó mang tính chất nó công bằng.
Tại sao những cái cơ sở quốc tế ở Việt Nam thì họ giảng dạy cũng trong điều kiện của cái môi trường Việt Nam?
Họ dạy thì thu nhập của họ cao như vậy. Thế thì vấn đề ở đây là cái gì?
Tuy nhiên, mọi sự thay đổi đều phải bảo đảm tính khả thi để qua đó nâng cao hiệu quả.
Không nên để tình cảnh ban hành cho có mà khó thực hiện vì đổi mới giáo dục ngoài câu chuyện chất lượng.
Còn liên quan nhiều đến kinh phí và quy trình thực hiện.